Để tăng cường dinh dưỡng cho hơn 3.500 y bác sĩ, nhân viên y tế và bệnh nhân nội trú.
Tại Bệnh viện Bạch Mai trong giai đoạn bệnh viện đang bị cách ly.
Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk đã ủng hộ bệnh viện các sản phẩm dinh dưỡng.
Có tổng trị giá lên tới 1 tỷ đồng.
Với mong muốn tăng cường thêm dinh dưỡng để kịp thời tiếp sức cho đội ngũ y bác sĩ.
Cũng như các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Vinamilk đã ủng hộ các sản phẩm dinh dưỡng như sữa tươi 100%
Sữa chua uống bổ sung men sống Robi, nước cam ép, các loại sữa đậu nành.
Sữa hạt, v v với tổng giá trị 1 tỷ đồng.
Một điều rất may mắn là đến bây giờ toàn bộ nhân viên y tế của Bệnh viện Bạch Mai.
Đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, trong cái điều kiện bị cách ly thì bệnh viện và đội ngũ y bác sĩ cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Vinamilk hy vọng với cái sự ủng hộ bằng các sản phẩm của mình sẽ tăng thêm cái nguồn dinh dưỡng.
Để cho đội ngũ y bác sĩ có thêm sức mạnh vững vàng trong cái mặt trận chống.
Trước đó, hưởng ứng lời kêu gọi toàn dân tham gia chống dịch của chính phủ.
Vinamilk đã ủng hộ 10 tỷ đồng để mua các thiết bị sinh phẩm y tế.
Phục vụ công tác xét nghiệm và phát hiện nhanh covid mười chín.